Đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri trường Đại học Đà Lạt.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri trường Đại học Đà Lạt kiến nghị Quốc hội cần nghiên cứu.
Có giải pháp tốt hơn trong việc tạo cơ hội việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Đặc biệt là ngành đặc thù như kỹ thuật hạt nhân.
Có những chính sách hợp lý phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao là người dân tộc thiểu số.
Cần có sự thay đổi trong việc khoán chi đến sản phẩm cuối cùng đối với các đề tài khoa học.
Để phát huy sự sáng tạo trong nghiên cứu, quan tâm vấn đề về kỹ năng sống trong học đường.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai đã trực tiếp giải trình.
Làm rõ một số nội dung cử tri quan tâm, đồng thời ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Để tổng hợp trình Quốc hội và chuyển các cơ quan liên quan xem xét, giải quyết trong thời gian sớm nhất.